Hiện nay, một bộ phận không khí lạnh mạnh đang di chuyển xuống phía Nam. Dự báo từ chiều và đêm mai ngày 18 tháng 11, bộ phận không khí lạnh này sẽ ảnh hưởng đến các tỉnh miền Bắc nước ta, chấm dứt tình trạng oi nóng bất thường.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh, Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa diện rộng, gió trong đất liền chuyển hướng Đông Bắc cấp 2, cấp 3, vùng ven biển cấp 3, cấp 4.
Dự báo từ ngày 19 tháng 11, ở các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ trời chuyển rét với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 14 đến 17 độ C, vùng núi từ 11 đến 14 độ C, vùng núi cao dưới 10 độ C.
Hà Nội chiều và đêm ngày 18 tháng 11 có mưa, từ ngày 19 tháng 11 trời chuyển rét với nhiệt độ thấp nhất vào đêm và sáng sớm phổ biến từ 15 đến 17 độ C.